Tại tỉnh Bến Tre, đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Châu Thành đã tiến hành xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 17 đối tượng có hành vi tụ tập gây mất an ninh trật tự xảy ra vào ngày 20 tháng 2.
Tại khu công nghiệp An Hiệp, xã An Hiệp, huyện Châu Thành.
Trước đó vào khoảng giờ ngày 20 tháng 2, trong lúc tuần tra đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực khu công nghiệp An Hiệp.
Tổ công tác thuộc công an huyện Châu Thành và công an các xã trên địa bàn.
Phát hiện nhóm thanh thiếu niên gồm cả nam lẫn nữ với 15 xe mô tô tụ tập chuẩn bị đua xe trái phép.
Gây mất an ninh trật tự, vi phạm luật giao thông đường bộ như không có gương chiếu hậu, không gắn biển số theo quy định.
Tự ý thay đổi màu sơn không đúng với đăng ký xe, tự ý thay đổi máy và hình dáng kết cấu của xe.
Với các lỗi vi phạm như trên, 17 trường hợp đã bị xử phạt vi phạm hành chính với số tiền là 19 triệu 500 nghìn đồng.
Tịch thu một xe máy hai bánh.